Ngày 21 tháng 11, đặc phái viên về hạt nhân của Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đã có cuộc điện đàm ba bên.
Liên quan đến kế hoạch phóng vệ tinh quân sự của Triều Tiên.
Thông báo Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết, đặc phái viên về hạt nhân Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Đã thảo luận cách thức cùng phối hợp về sự phản ứng chung sau khi Triều Tiên thông báo cho Nhật Bản.
Kế hoạch phóng một vệ tinh không gian trong khoảng thời gian từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Lim Soo Suk cho biết nước này lấy làm tiếc về kế hoạch trên của Triều Tiên.
Đồng thời nhấn mạnh việc sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo để phóng vệ tinh quân sự là hành động vi phạm.
Các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trong khi đó, truyền thông Nhật Bản đưa tin cả ba đặc phái viên đã hối thúc Triều Tiên hoãn kế hoạch.
Phóng vệ tinh lên quỹ đạo sử dụng công nghệ tên lửa đạn đạo và ba bên nhất trí hợp tác chặt chẽ.
Để đảm bảo an ninh khu vực.